Chỉ một điều chỉnh nhỏ trong lãi suất ngân hàng cũng có thể khiến cho thị trường tài chính biến động.
Cùng chuyên gia phân tích trong phần sau của chương trình.
Trong phần tin quốc tế của chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Pháp có kế hoạch đánh thuế Google, Amazon và Facebook.
Chào mừng quý vị đến với An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, thời tiết thay đổi thất thường.
Khiến cho nhiều dịch bệnh có nguy cơ bùng phát.
Gây ảnh hưởng không nhỏ tới cuộc sống cũng như là sản xuất của người dân.
Từ sốt xuất huyết, dịch sởi đến những bệnh như là dịch tả lợn châu Phi.
Đều có thể gây ra những thiệt hại lớn.
Đòi hỏi người dân phải hết sức cảnh giác.
Vâng, chi tiết chúng tôi sẽ đề cập trong chương trình ngày hôm nay.
Còn bây giờ hãy xem những sự việc đã xảy ra trong 24.
Tại Bình Thuận, trong quá trình khống chế và vây bắt.
Đối tượng ngáo đá giết người rồi cầm dao cố thủ trong nhà.
Một chiến sĩ cảnh sát 113 đã bị thương.
Cụ thể, Thiếu úy Nguyễn Văn Hậu, cán bộ thuộc phòng cảnh sát.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội cùng đồng đội.
Vây bắt đối tượng Võ Thanh Dầu.
Vừa thực hiện hành vi giết người rồi cầm dao cố thủ trong nhà.
Tại xã Hàm Thắng, huyện Hàm Thuận Bắc.
Sau nhiều giờ gia đình và cơ quan chức năng vận động.
Thuyết phục không thành, lực lượng công an tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Để bắt giữ đối tượng.
Thiếu úy Nguyễn Văn Hậu là một trong số cán bộ chiến sĩ.
Phá cửa xông vào đầu tiên để khống chế đối tượng.
Quá trình trấn áp, đối tượng Võ Thanh Dầu chống trả quyết liệt.
Dùng dao đâm xuyên qua kính mũ bảo hộ.
Làm cho Thiếu úy Nguyễn Văn Hậu bị thương vùng mắt trái.
Phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Sáng cùng ngày, lãnh đạo công an tỉnh đã đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Để thăm và động viên, biểu dương tinh thần trách nhiệm.
Ý chí cương quyết tấn công trấn áp tội phạm của đồng chí Thiếu úy Nguyễn Văn Hậu.
Thưa quý vị, giả danh lực lượng chức năng như là công an, quân đội hay là cán bộ tòa án.
Giả vờ như là có mối quan hệ rất thân thiết với các phòng nhân sự của các cơ quan nhà nước.
Nhiều đối tượng đã thành công trong việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản của rất nhiều người dân.
Mặc dù chúng tôi đã liên tục đưa ra các cảnh báo.
Song không phải ai cũng đủ tỉnh táo để nhận biết các đối tượng này.
Mới đây, Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam.
Đối tượng Hồ Thị Ánh Tuyết với những thủ đoạn như trên.
Từ tháng 5 năm 2017 đến đầu năm hai nghìn mười chín.
Tuyết tung tin mình là cán bộ của một cơ quan nhà nước cấp trung ương.
Đóng ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Có quen biết với nhiều lãnh đạo của các cơ quan khác.
Nên có khả năng đi lo lót chạy xin được việc cho người khác.
Vào làm tại các đơn vị công an, kiểm toán nhà nước, giáo viên.
Với thủ đoạn đó, Tuyết đã lừa chiếm đoạt hơn 1,3 tỷ đồng.
Của một số người dân có nhu cầu đi xin việc làm cho con em.
Trong các cơ quan nhà nước.
Toàn bộ số tiền đó Tuyết đã đem chi tiêu hết.
Tại cơ quan công an, Tuyết vẫn tỏ thái độ ngoan cố.
Khai báo quanh co không thành khẩn.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra, mở rộng vụ việc.
Và đề nghị những ai là nạn nhân của đối tượng Hồ Thị Ánh Tuyết.
Thì thông báo ngay với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Để được hướng dẫn giải quyết.
Địa chỉ liên hệ tại 58 Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
gặp điều tra viên nguyễn tuấn anh số điện thoại chín trăm bốn mươi bốn ba trăm sáu mươi một bảy trăm mười bảy
Vào chiều qua, Công an tỉnh Thanh Hóa đã thông báo kết quả đấu tranh.
Triệt xóa công ty cổ phần thương mại dịch vụ vận tải Tín Nghĩa.
Do liên quan đến hoạt động cho vay.
Với lãi suất lên đến 328% một năm.
Đây là công ty do đối tượng Nguyễn Giang Huy sinh năm 1986.
Thường trú tại Hải Phòng cầm đầu.
Trước đó, Công an thành phố Thanh Hóa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
đã đồng loạt khám xét tham khảo tham khảo tham khảo
Điểm kinh doanh của công ty này.
Tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hải Phòng.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ 18 đối tượng.
Thu giữ 510 bộ hồ sơ, tài liệu vay nợ của khách hàng.
Cùng nhiều tăng vật liên quan đến hành vi cho vay nặng lãi.
Trong giao dịch dân sự.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Các đối tượng đã thành lập công ty cổ phần thương mại dịch vụ vận tải Tín Nghĩa.
Hệ thống công ty này có khoảng 50 chi nhánh trên toàn quốc.
Tuy nhiên, công ty này không thực hiện đúng ngành nghề đăng ký kinh doanh.
Mà thực hiện hành vi cho vay nặng lãi.
Cho nhiều người dân ở nhiều tỉnh thành.
Vay với số tiền giao dịch lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Như đã đề cập ở đầu bản tin.
Hiện nay thời tiết khá thuận lợi cho các loại vật trung gian truyền nhiễm phát triển và sinh sôi.
Cụ thể là số lượng mắc sốt xuất huyết.
Tại hầu như tất cả các tỉnh thành trên cả nước.
Đều đang có xu hướng gia tăng trong thời gian gần đây.
Vâng, và điển hình là tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố.
Trong 2 tháng đầu năm nay.
Đã có 8.480 ca mắc sốt xuất huyết.
Nhập viện điều trị tại bệnh viện trên địa bàn.
Tăng đột biến tới 260.
So với 2 tháng đầu năm 2018.
Hai tháng đầu năm 2019.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có hơn 8.000 ca mắc sốt xuất huyết.
Nhập viện điều trị.
Trong khi cùng kỳ năm trước chỉ là hơn 2.000 ca.
Đáng chú ý có 2 ca sốt xuất huyết tử vong.
Do nhập viện điều trị quá muộn.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng Tp hcm.
Mặc dù bệnh sốt xuất huyết đang trong giai đoạn cuối mùa dịch 2018-2019.
Và trong tuần cuối cùng của tháng 2.
Số ca bệnh đã giảm 25.
so với trung bình 4 tuần trước đó.
Nhưng diễn biến bệnh sốt xuất huyết.
Trên địa bàn thành phố.
Và khu vực phía Nam vẫn rất phức tạp.
Nên vẫn cần quyết liệt đẩy mạnh các biện pháp.
Chủ động phòng chống bệnh để thúc đẩy tốc độ giảm ca bệnh.
Trong đó thì diệt lăng quăng.
Diệt muỗi là biện pháp căn cơ nhất.
Để phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Trong khi dịch lở mồm long móng.
Ở tỉnh Bến Tre chưa được khống chế.
Thì địa phương này lại tiếp tục xuất hiện.
Bệnh tai xanh và dịch tả trên lợn.
Qua kiểm kết quả khám nghiệm.
Từ các mẫu lấy từ 12 con lợn chết.
Tại tỉnh Bến Tre.
Thì Chi cục Thú y vùng 6 đã phát hiện.
Có nhiễm virus tai xanh và dịch tả.
Số lợn bệnh chết này xảy ra tại đàn lợn.
Hơn 500 con của ông Nguyễn Minh Tuyền.
Ở xã Thành Thế B.
Huyện Mỏ Cày Nam.
Sau khi phát hiện lợn nhiễm bệnh.
Chi cục Thú y tỉnh Bến Tre đã kết hợp với chính quyền địa phương.
Và hộ nuôi tổ chức tiêu hủy hơn 100 con lợn.
Con còn lại.
Đồng thời phun thuốc sát trùng, vệ sinh chuồng trại.
Để ngăn ngừa virus lây lan.
Theo Chi cục Thú y tỉnh Bến Tre.
Đàn lợn mắc bệnh tai xanh và dịch tả.
Chưa được tiêm ngừa vaccine.
Là nguyên nhân nhiễm bệnh.
Toàn tỉnh Bến Tre hiện có khoảng hơn 600.000 con lợn.
Dẫn đầu vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tình hình dịch bệnh trên đàn lợn.
Tại địa phương này đang diễn biến phức tạp.
Ngành thú y khuyến cáo.
Và vận động hộ chăn nuôi tăng cường công tác tiêm phòng vaccine.
Phòng ngừa các loại bệnh tai xanh.
Lở mồm long móng.
Tổ chức tiêu độc vệ sinh chuồng trại.
Và áp dụng các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học.
Trong khi đó, trước dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Lây lan nhanh và ở phạm vi rộng.
Lãnh đạo huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn và nhân dân địa phương.
Tập trung triển khai quyết liệt nhiệm vụ cấp bách.
Không để dịch bệnh xâm nhiễm vào địa bàn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại địa bàn huyện Lục Yên.
Từ cuối năm 2000.
Khi dịch lở mồm long móng trên đàn lợn.
Ở một số địa phương trong tỉnh Yên Bái bùng phát.
Công tác phòng chống dịch bệnh.
Đã được gia đình anh Hoàng Đức Trung.
Thôn Ngòi Kèn, xã Liễu Đô, huyện Lục Yên.
Ưu tiên hàng đầu.
Nay biết tin dịch tả lợn châu Phi.
Có khả năng bùng phát rộng.
Anh Trung đã tăng cường phun thuốc tiêu độc khử trùng.
Rắc vôi bột xung quanh hệ thống chuồng chăn nuôi.
Nhằm bảo vệ đàn lợn.
Trên 100 con của gia đình.
Thường xuyên là phun tiêu độc khử trùng.
Vệ sinh chuồng trại sạch sẽ.
Trước kia định kỳ thì một tháng chúng tôi phun khử trùng một lần.
Nhưng bây giờ là có thể tăng cường.
Có thể là một tuần cũng như là nửa tháng.
Tăng cường phun một lần.
Cộng với là các thuốc.
Cũng như là phòng trừ cái bệnh.
cũng như là phòng trừ bệnh dịch tả
Cũng như là tiêm đầy đủ tất cả các loại vaccine.
Cho đàn gia súc vật nuôi.
Để đảm bảo cho vật nuôi.
Còn với gia đình ông Nhạc Văn Phú.
Ở thôn Chính Quân, xã Liễu Đô.
Thường xuyên nắm bắt thông tin tình hình dịch bệnh.
Trên đàn lợn qua các hệ thống phương tiện.
Thông tin đại chúng.
Đặc biệt là dịch lở mồm long móng.
Và dịch tả lợn châu Phi.
Nhờ sự hướng dẫn của cán bộ thú y cơ sở.
Gia đình ông Phú thường xuyên chăm sóc.
Đàn lợn trên 50 con.
Từ khâu tiêu độc khử trùng.
Cho đến vệ sinh chuồng trại.
Hiện tại thì cũng đang.
Đang dùng thuốc phun tiêu độc khử trùng.
Cho đàn lợn.
Hiện tại là làm sao cho đàn lợn nó sạch sẽ.
Tức là chuồng trại sạch sẽ.
Vệ sinh sạch sẽ chuồng trại.
Hiện nay, tổng đàn lợn trên địa bàn huyện Lục Yên.
Hiện có khoảng 92.000 con.
Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi.
Diễn biến bất thường như hiện nay.
Huyện đã chỉ đạo các ngành.
Chức năng các xã thị trấn.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đến mọi tầng lớp nhân dân.
Đặc biệt là các hộ chăn nuôi lợn.
Về diễn biến và tác hại của các loại dịch bệnh.
Đồng thời chỉ đạo các cơ quan chuyên môn.
Phân công cán bộ về địa bàn.
Nắm chắc số lượng đàn.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn người chăn nuôi.
Những kiến thức, biện pháp cơ bản.
Về phòng chống dịch bệnh trên đàn lợn.
Trung tâm dịch vụ cũng.
Chủ động trong công tác là.
Tuyên truyền tới người dân.
Về công tác phòng chống dịch bệnh.
Và đặc biệt là cái bệnh.
Dịch tả lợn Châu Phi đang hiện tại.
Đang phát triển.
Tại một số tỉnh.
Trong công tác phòng và chống cái dịch bệnh.
Nhằm hạn chế.
Thấp nhất đối với người dân.
Về cái dịch bệnh này thì cũng.
Bằng các biện pháp là.
Tuyên truyền tới người dân là.
Công tác là chăm sóc này.
Phun tiêu độc khử trùng.
Đặc biệt là công tác là.
Vệ sinh chuồng trại.
Phun tiêu độc khử trùng.
Phun một lần. Đấy.
Đặc biệt là những cái hộ mà.
Chăn nuôi tập trung.
Chăn nuôi nhiều và cũng.
Chú tâm đến các hộ.
Thực hiện trong cái đề án phát triển chăn nuôi.
Tích cực triển khai.
Áp dụng đồng bộ quyết liệt.
Các biện pháp.
Xử lý triệt để.
Theo hướng dẫn của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Kiên quyết thực hiện theo tinh thần 5-0.
Của luật thú y.
Không giấu dịch, không mua bán vận chuyển động vật bệnh chết.
Không giết mổ tiêu thụ thịt động vật bệnh chết.
Không vứt động vật chết ra môi trường.
Không sử dụng thức ăn dư thừa.
Khi chưa qua xử lý nhiệt.
Nhằm đảm bảo an toàn cho đàn lợn trên địa bàn.
Chào mừng Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Vào sáng qua tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã diễn ra lễ phát động năm an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Chương trình được trực tuyến.
Tại hai điểm cầu Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Nội dung chương trình.
Tại thành phố Hồ Chí Minh gồm nhiều hoạt động ý nghĩa.
Như triển lãm hình ảnh với chủ đề.
An toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Biểu diễn văn nghệ.
Nhắn tin ủng hộ mô hình sinh kế cho phụ nữ nghèo biên cương.
Giao lưu với đại sứ chương trình.
Tổ chức các gian hàng tư vấn về thực phẩm an toàn.
Chăm sóc sức khỏe.
Pháp luật cho phụ nữ và trẻ em.
Giới thiệu các mô hình hoạt động của Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Trong lĩnh vực an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Đặc biệt là hoạt động đi xe đạp tuần hành.
Hưởng ứng lễ phát động.
Do Hội Liên hiệp Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Nhằm xây dựng môi trường an toàn.
Để phụ nữ và trẻ em phát huy hết tiềm năng của mình.
Và huy động toàn xã hội.
Chung tay hành động.
Vì sự an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam bình chọn.
Năm 2019 là năm an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
ba nội dung được tập trung trong năm hai nghìn mười chín
Là an toàn cho phụ nữ và trẻ em trong gia đình.
Phòng chống bạo lực.
Xâm hại phụ nữ trẻ em.
Phòng chống tảo hôn.
Hôn nhân cận huyết thống.
An toàn cho phụ nữ trẻ em nơi công cộng.
Trong trường học, nơi làm việc, ngoài xã hội.
Trên môi trường mạng.
An toàn trong lĩnh vực an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cũng tại lễ phát động ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã nhận được sự ủng hộ của các cơ quan tổ chức.
Đơn vị, Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Các tỉnh thành.
Với số tiền hơn 23 tỷ đồng.
Hỗ trợ cho phụ nữ, trẻ em nghèo.
Dân tộc thiểu số và biên giới hải đảo.
Giỏi võ thuật, thành thục các kỹ năng chiến đấu.
Không quản ngày đêm.
Sẵn sàng đối mặt với những tình huống nguy hiểm nhất.
Để giữ bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Đó là những nữ cảnh sát cơ động đặc nhiệm.
Những bông hồng thép của lực lượng công an tỉnh Nghệ An.
Cùng gặp gỡ và tìm hiểu công việc cao quý.
Của các chị trong chương trình ngày hôm nay.
Cô gái của tiểu đội nữ đặc nhiệm.
Đều là những chiến sĩ trẻ.
Có người vừa tròn đôi mươi.
Được tuyển chọn từ trường trung cấp.
Cảnh sát vũ trang thuộc Bộ Công an.
Một ngày của những bông hồng thép.
Bắt đầu từ 5 giờ.
Sau màn luyện tập buổi sáng.
Những ai đến phiên trực.
Là lên đường làm nhiệm vụ.
Những người còn lại ở nhà luyện tập.
Hoặc làm các công việc được giao.
Thì về đây nhà em được huấn luyện.
Chuyên sâu về mảng khủng bố.
Và giải cứu con tin.
Đặc biệt thì có một số chị em thì.
Sợ độ cao nhưng bản thân em thì.
Cái công việc đu dây hoặc là đẩy sào.
Thì rất là khó khăn.
Và một số chị em thì do tuổi đời là còn trẻ.
Thì mình cũng có ngại những cái khó khăn nhất định.
Chị em thì có sự.
Và giúp đỡ lẫn nhau.
Cho nên là trong cái thời gian vừa qua.
Cái tiểu đội nữ cảnh sát đặc nhiệm.
Thì luôn là cố gắng hoàn thành tốt.
Cái nhiệm vụ được giao.
Ngoài trung đội nữ đặc nhiệm của Bộ Công an.
Nghệ An là tỉnh đầu tiên trên cả nước.
Thành lập tiểu đội nữ đặc nhiệm.
vào ngày mười tháng mười một năm hai nghìn mười sáu
Nhiệm vụ cơ bản của đội.
Là luôn có mặt đầu tiên.
Tại các điểm nóng về an ninh.
Tham gia tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường.
Để đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Hơn nữa, với lợi thế.
Kiên trì, mềm dẻo vốn có.
Của nữ giới.
Các nữ cảnh sát này còn đảm nhiệm rất tốt công tác.
Tuyên truyền, vận động nhân dân chấp hành pháp luật.
Trong cái thời gian gần đây.
Thì lực lượng tội phạm.
Đối tượng là tội phạm nữ xuất hiện.
Ngày càng nhiều.
Cần đến cái sự có mặt của lực lượng.
Công an là nữ giới để tham gia.
Khám xét vận động và trấn áp tội phạm.
Qua đó thì cũng gặp không ít khó khăn.
Như mình là nữ giới, mình là phải yếu.
Nên là thường xuyên là bị trêu ghẹo.
Hoặc là nhiều lúc.
Mà đi trên đường gặp.
Các đối tượng.
Là gây cho mình những cái áp lực.
Hoặc là khó khăn nhất định.
Tuy nhiên thì.
Trong quá trình làm nhiệm vụ.
Thì chị em cũng thường là động viên nhau.
San sẻ với nhau.
Để cùng mà hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Ngoài những ngày ứng trực.
Tuần tra kiểm soát.
Thì họ phải thường xuyên luyện tập cùng đơn vị.
Riêng họ còn phải luyện.
Thêm các bài tập chuyên sâu.
Dành cho lính đặc nhiệm.
Như giải cứu con tin.
Phòng chống khủng bố.
Thậm chí là máu.
Đã đổ xuống trên sân tập.
Chính vì đặc thù công việc như vậy.
Nên họ đành bỏ đi hết các sở thích.
Mơ ước nữ tính.
Để thành những bông hồng thép.
Riêng đối với nữ đặc nhiệm.
Đã lập gia đình, có con nhỏ.
Như chị Trần Thị Nhàn.
Thì sự thiệt thòi vất vả còn nhiều hơn.
Dù đã được đơn vị cũng như các đồng đội.
Ưu tiên tạo điều kiện.
Nhưng bổn phận người vợ.
Người mẹ của họ.
Không thể vẹn toàn.
Như những người phụ nữ.
Có công việc bình thường khác.
Họ không thể hoàn thành nhiệm vụ.
Nếu như không được trồng san sẻ.
Gánh vác bớt công việc gia đình.
Bởi tính chất đặc thù công việc.
Sự đột xuất thường xuyên xảy ra.
Bất chấp giờ giấc và thời tiết.
Khi màn đêm buông xuống.
Các.
Cô gái lại thay phiên nhau.
Cùng các đồng đội nam.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Hiểm nguy rình rập.
Nhưng đối với các cô gái.
Môi trường này đã giúp mỗi người trưởng thành hơn.
Và cả những đêm sau nữa.
Những con đường, góc phố.
Những giấc ngủ bình yên của nhân dân.
Đều có sự hy sinh âm thầm.
Của những chiến sĩ nữ cảnh sát đặc nhiệm.
Thưa quý vị.
Trong những ngày qua.
Thị trường lãi suất có nhiều diễn biến trái chiều.
Khi nhiều ngân hàng thương mại.
Điều chỉnh tăng giảm lãi suất.
Huy động đan xen.
Song với xu hướng tăng lấn át.
Thì nhiều ý kiến đã dấy lên lo ngại.
Về một xu hướng tăng lãi suất cho vay.
Trong thời gian tới, gây bất ổn nền kinh tế.
Đồng thời là gây khó khăn cho các doanh nghiệp.
Đặc biệt là khu vực kinh tế xuất khẩu.
Chúng ta có thể thấy rõ ràng là chỉ một động thái.
Rất nhỏ từ phía các ngân hàng.
Thì có thể ảnh hưởng tới nền kinh tế nói chung ạ.
Và trong mục dòng chảy báo chí ngày hôm nay.
Thì chúng tôi đã có một cuộc trao đổi.
Với chuyên gia theo dõi về lĩnh vực kinh tế vĩ mô.
Nhà báo Trần Quang Vũ về vấn đề này.
Rất vui được gặp lại quý vị và các bạn.
Trong chương trình Cùng dòng chảy báo chí.
Và ngay bây giờ thì xin kính mời quý vị chúng ta.
Cùng đến với cuộc trò chuyện của chúng tôi.
Với khách mời nhà báo Trần Quang Vũ.
Xin cảm ơn nhà báo Trần Quang Vũ đã đến với chúng tôi.
Trong chương trình này.
Kính thưa ông, chúng tôi có những lãi suất liên ngân hàng.
Tăng rồi giảm, cuộc chiến huy động vốn.
Rồi là ổn định lãi suất, hỗ trợ sản xuất kinh doanh.
Đây là chỉ hai trong số rất là nhiều bài báo.
Được báo chí đăng tải trong những ngày gần đây ạ.
Thì chúng ta có thể thấy rằng là.
Lãi suất của ngân hàng từ đầu năm đến giờ.
Thì nó tương đối là có những cái diễn biến nó phức tạp.
Lúc thì lên, lúc thì xuống.
Nhưng mà nhìn chung thì là nó có xu hướng tăng lên.
Và chúng ta đang tìm mọi cách để làm ổn định lại.
Theo ông.
Có cái ý kiến gì về cái hiện tượng này?
Thực ra là.
Từ nửa cuối tháng 2 đến bây giờ.
Một số ngân hàng thì nó đã có cái lãi suất cho vay.
Nó thể hiện lãi suất cho vay là nó tăng lên.
Thế thì cái việc mà lãi suất cho vay tăng lên ấy.
Thì nó lại không phải đồng đều tất cả các ngân hàng.
Và có ngân hàng tăng lên.
Mà có những ngân hàng thì vẫn chưa có biểu hiện gì.
Ở đây thì chúng ta thấy là nó vẫn là rời rạc.
Như thế tức là nó phản ánh.
Là cái sự cạnh tranh của các ngân hàng trong thị trường.
Cũng là một cái câu chuyện cần phải để ý.
Cái thứ hai.
Là khi mà lãi suất chung mà có xu hướng tăng lên.
Thì chúng ta cũng cần phải nhìn nó ở hai cái góc độ.
Cái góc độ thứ nhất ấy là tại sao nó tăng lên.
Và cái góc độ thứ hai là nếu nó tăng lên.
Thì nó ảnh hưởng đến.
Cái sản xuất kinh doanh như thế nào.
vâng kính thưa ông
Lãi suất của một số ngân hàng thì cứ biến động như vậy.
Và theo xu hướng tăng cao như vậy.
Thì cũng ảnh hưởng đến rất là nhiều những cái lĩnh vực.
Ví dụ như báo Tuổi Trẻ của ngày hôm qua.
Thì cũng đã có một cái bài.
Nói là vì sao lãi suất vay mua nhà ngày càng cao.
Theo xu hướng ngày càng cao.
Và trong đó thì cũng có một cái ý kiến của ông Đặng Quốc Hùng.
Là Phó Chủ tịch Hội Doanh nghiệp quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh.
Ông cũng có nói là cái việc mà lãi suất ấy,
Thì nó là một trong những cái bẫy của người vay.
Tôi thì tôi quan tâm đến cái vấn đề là.
Kinh tế sản xuất của chúng ta liệu có ảnh hưởng gì?
Khi mà cái lãi suất mà nó biến động và nó cứ tăng dần như vậy.
Trong khi chúng ta.
Cái cuộc chơi của chúng ta.
Thì đang ngày càng một vươn ra biển lớn.
Và nếu mà lãi suất tăng cao.
Thì cái sản phẩm khi ra đời thì giá nó sẽ tăng cao.
Như vậy thì chúng ta có ảnh hưởng gì không?
Đối với cả cái việc là xuất nhập khẩu.
Một trong những lĩnh vực rất là quan trọng trong kinh tế của chúng ta hiện nay.

Nhìn vấn đề lãi suất tăng cao này.
Là chúng ta đẩy đến ba cái câu chuyện.
Cái câu chuyện thứ nhất đấy.
Là câu chuyện là Việt Nam hiện nay đang chơi ở trên cái.
Chợ quốc tế.
Thì nó ảnh hưởng như thế nào?
Cái thứ hai.
Là khi lãi suất tăng cao.
Thì cái hàng hóa sản xuất trong nước.
Cho cái thị trường trong nước nó như thế nào.
Và cái thứ ba.
Là với một số thị trường.
Mình.
đang muốn đẩy đến ba cái câu chuyện này
Nó dẫn nền kinh tế.
Thì nó như thế nào?
Thì chúng ta nhìn từ ba góc độ ấy.
Là chúng ta là đang có nền kinh tế xuất khẩu.
Và hiện nay là một năm.
Thì chúng ta cũng xuất khẩu cái cỡ khoảng độ 200 tỷ đô.
Hàng hóa tương ứng với 200 tỷ đô.
Trong khi lãi suất cho vay.
Khoảng độ hơn 10%.
Và hơn 10% một năm.
Cộng tất cả mọi thứ vào.
Trong khi đó.
Có.
Là lãi suất các cái quốc gia khác.
Mà chơi cùng trên cái chợ của chúng ta ấy.
Lãi suất người ta chỉ một.
Chúng ta nhìn thấy.
Cái khoảng cách giá vốn của chúng ta rất là lớn.
Và cái đấy nó tác động vào.
Cái quá trình tạo ra giá.
Khi nó tạo ra giá như vậy.
Nhưng khi chúng ta bán.
Hàng hóa ở nước ngoài.
Chúng ta không thể tự nâng giá lên được.
Chúng ta đành phải chấp nhận.
Một cái giá chung như thế.
Thế thì khi mà có một cái giá chung như thế.
Thì doanh nghiệp.
Phải kéo cái lợi nhuận của mình thấp xuống.
Và thậm chí có những lô hàng.
Thì doanh nghiệp còn không có lãi.
Nhưng mà vì đã ký với nước ngoài rồi.
Được không phạt.
Hoặc là để giữ thị trường lâu dài.
Cho nên người ta phải chấp nhận lỗ.
Cho nên nó có một cái từ.
Mà từ lâu rồi nó có một cái từ này.
Tức là doanh nghiệp tự ăn vào thịt mình.
Và chính vì doanh nghiệp tự ăn vào thịt mình này.
Cho nên nó không còn nguồn tiền đâu.
Để đầu tư công nghệ.

Đấy là một câu chuyện liên quan đến xuất khẩu.
Cái liên quan đến thị trường trong nước.
Thì bây giờ chúng ta thấy nhé.
Ngoài cái giá vốn tăng cao.
Thì chúng ta lại có nhiều yếu tố khác.
Làm cho cái giá hàng hóa tăng cao.
Thuế và phí của chúng ta tương đối nhiều.
Cái yếu tố khác.
Thí dụ như là yếu tố giao thông vận tải.
Yếu tố beauty.

Cho hàng hóa.
Thì cái giá hàng hóa của chúng ta.
Ngay ở trong nước nó tăng lên.
Và khi mà giá hàng hóa trong nước nó tăng lên.
Thì cái mà lớn nhất.
Nó tác động vào kinh tế vĩ mô.
Đấy là chỉ số lạm phát.
Và khi mà chỉ số lạm phát tăng lên.
Thì nó lại có.
Một cái vừa thực tế.
Vừa có tâm lý.
Quay ngược lại.
Thế lạm phát mà cao.
Tôi gửi tiền vào ngân hàng.
Thì tôi lại mất đi.
Thế tôi không gửi nữa.
Tôi tìm nguồn đầu tư khác.
Ngân hàng lại thiếu vốn.
Cho nên là lại phải tìm cách để tăng lãi suất lên.
Để thu hút vốn vào.
Cho nên là nó cứ thành một cái vòng quay luẩn quẩn.
Một cái điểm.
Tức là chúng ta đang muốn có một cái thị trường.
Bất động sản của chúng ta khơi dậy.
Bởi vì thị trường bất động sản có khơi dậy.
Thì một cái tiềm năng.
Chúng ta mới khai thác được.
Đấy là cái nguồn đất đai của chúng ta.
Và cũng phải nói thế này này.
Cái này nó.
Có coi là một cái gì.
Rất là lớn không?
Thì bây giờ chúng ta.
Vẫn phải coi rằng là.
Nó là một cái nguồn thu ngân sách.
Nó là tác động của quá trình kinh tế.
Thế thì bây giờ cứ lãi suất tăng.
Đầu tiên thì chúng ta ký một cái hợp đồng.
Cho vay dài hạn.
Thì lúc đầu là lãi suất thấp.
Đến lúc mà cứ dần dần.
Chúng ta nâng lãi suất lên.
Thì nó tạo ra hai cái.
Cái thứ nhất là người vay vốn.
Người ta cảm thấy như người ta bị lừa.
Và cái thứ hai là trong cả.
Một cái chương trình dài hạn.
Nếu người ta biết là đầu tư như thế này.
Thì cái giá nhà nó tăng lên rất cao.
thì người ta không đầu tư
Người ta không mua bất động sản trong trường hợp ấy.
Vâng, vẫn là chủ đề mà các báo rất là quan tâm.
Trong suốt thời gian vừa qua.
Từ giữa tháng 2 cho tới thời điểm này phải không?
Thì đây bước vào năm 2019.
Là canh cánh một nỗi lo.
Cái nỗi lo đó chính là lãi suất tăng.
Kính thưa ông.
Ổn định cái nền kinh tế.
Để ổn định cái nền sản xuất.
Và để ổn định cái thị trường bất động sản.
Thì rõ ràng chúng ta phải.
Có một cái.
Giải pháp làm sao?
Để cho cái lãi suất được ổn định.
Tôi theo dõi về kinh tế vĩ mô.
Và tôi theo dõi về cái hoạt động của ngân hàng.
Rất là nhiều năm.
Chúng ta trải qua rất nhiều cách để điều hành.
Cách điều hành.
Theo cái kiểu.
Là bao cấp.
Cách điều hành theo cái kiểu.
Là mệnh lệnh.
Tức là quy định một cái lãi suất.
Gọi là lãi suất cơ bản.
Và cái cộng trừ chỉ được.
Thêm bao nhiêu thôi.
Một cái delta nào đó.

Và bây giờ khi nó chuyển sang.
Điều hành theo thị trường.
Thì chúng ta mới thấy thế này nhé.
Cho đến giờ này so với lại cái lãi.
Sản xuất hàng hóa các kinh doanh khác.
Thì hiện nay là ngân hàng vẫn lãi lớn hơn.
Thì ngân hàng phải chấp nhận.
Là nó phải giảm xuống.
Cái thứ hai là phải phương pháp quản lý.
Phải giảm các chi phí.
Giảm nhân viên.
Và chúng ta vẫn có một cái hệ thống ngân hàng nhà nước.
Thì hãy làm gương.
Cho những cái trường hợp này.
Cái điểm thứ ba.
Là những người quản lý vi mô.
Quản lý ngân hàng phải trả lời rằng.
Tại sao ngân hàng của chúng ta hoạt động?
Không có hiệu quả bằng các ngân hàng nước ngoài.
Và cái điểm thứ tư hết sức quan trọng.
Là thế này này.
Làm thế nào kinh tế vĩ mô ổn định.
Có lòng tin thị trường.
Vâng, như vậy thì để ổn định nền kinh tế thì.
Điều đầu tiên là chúng ta phải làm sao.
Để cho ổn định cái lãi suất.
Của ngân hàng phải không ạ?
Và ở trong đó thì vừa có cái lợi ích.
Của các ngân hàng này.
Vừa có cái sự điều chỉnh.
Của bản thân các doanh nghiệp.
Và đặc biệt là phải phát huy.
Cái vai trò của ngân hàng.
Trong hệ thống ngân hàng nhà nước phải không ạ?
Và đồng thời thì chúng ta cũng cần phải có.
Một cái chính sách vĩ mô.
Của các nhà quản lý.
Quản trị trong cái lĩnh vực ngân hàng.
Để làm sao cho.
Cho ngân hàng của chúng ta.
Cái lãi suất nó bình ổn.
Tương đương với cả lãi suất.
Của các ngân hàng.
Hoạt động của ngân hàng thế giới phải không ạ?
Xin cảm ơn nhà báo Trần Quang Vũ.
xin kính mời quý vị và các bạn
Chúng ta tiếp tục theo dõi.
chương trình an ninh ngày mới
Với những tin tức đáng chú ý khác.
Mời quý vị đến với những thông tin.
Về tình hình thời tiết.
Thưa quý vị.
Sau trận mưa rào vào chiều tối ngày hôm qua.
Thì có lẽ người dân tại thủ đô Hà Nội.
Đã cảm nhận được nhiệt độ giảm rõ rệt.
Đợt không khí lạnh cuối mùa tràn về.
Khiến cho thời tiết phía Đông Bắc Bộ.
Trong đó có Hà Nội chuyển rét.
Đêm qua và sáng sớm nay.
Sẽ là khoảng thời gian.
Có nhiệt độ thấp nhất của đợt này.
Khi có thêm những cơn mưa.
Mức nhiệt thấp nhất chỉ khoảng 18 độ.
Trưa và chiều ngày hôm nay.
Dù mưa dứt.
Tuy nhiên cảm giác thì vẫn sẽ lạnh hơn.
So với ngày hôm qua.
Nhiệt độ cao nhất ở Hà Nội.
Cũng chỉ vào khoảng 22 độ.
Riêng tại thành phố Lạng Sơn là 17 độ.
Và quý vị khán giả.
Chuẩn bị ra đường đi làm.
Hoặc là đưa con em mình đi học.
Thì nên chú ý mặc thêm áo ấm.
Và đặc biệt là trang bị thêm khẩu trang cho trẻ nhỏ.
Để tránh những luồng gió lạnh.
Đặt vào mũi họng.
Dễ gây ra các bệnh về đường hô hấp.
Trái với khu vực miền Bắc.
Thì khu vực Nam Bộ.
Đang trong những ngày mà thời tiết.
Có dấu hiệu là nắng mạnh.
Và oi nóng nữa.
Vẫn chưa có một cái dấu hiệu nào có thể cắt đứt.
Được những chuỗi ngày nắng nóng tại đây.
Theo dự báo là sang ngày hôm nay.
Nắng lên từ sáng sớm và tiếp tục duy trì gần chục tiếng trong ngày.
Nắng mạnh lại kéo dài.
Khiến cho lượng ẩm trong không khí bốc hơi rất nhanh.
Trưa và chiều ngày hôm nay.
Thì trời khô nóng nhất ở khu vực miền Đông Nam Bộ.
Hầu hết độ ẩm chỉ ở dưới mức 45 độ C.
Còn ở phía Tây Nam Bộ.
Thì cũng chẳng khá hơn là bao.
Độ ẩm chỉ vào khoảng 45.
Thời tiết nắng khô trong nhiều ngày nay.
Nguy cơ xảy ra cháy rừng rất cao.
Đe dọa đến các hệ thống truyền tải điện.
Người dân lưu ý là trong thời điểm này.
Chúng ta không đốt thực bì.
Ở trong và ngoài hành lang an toàn lưới điện cao áp.
Phát quang và làm đường ranh giới.
Chống cháy lan vào đường dây điện rất là nguy hiểm.
Còn bây giờ mời quý vị và các bạn.
Đến với những thông tin chi tiết.
Về dự báo thời tiết tại các vùng trên cả nước.